Tại Đà Nẵng, Ủy ban Quốc gia APEC và Tiểu ban An ninh Y tế đã tổ chức lễ xuất quân.
Và diễn tập phương án bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, khoảng 2.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Cùng hàng trăm phương tiện khí tài, trang thiết bị hiện đại đã tham gia buổi lễ.
Lễ xuất quân và diễn tập phương án bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Là hoạt động quan trọng nhằm biểu dương lực lượng, thực hành các phương án răn đe.
Ngăn chặn âm mưu hoạt động của các đối tượng chống phá tuần lễ cấp cao.
Hoặc lợi dụng sự kiện này để xâm phạm an ninh trật tự.
Đồng thời hoàn thiện quy trình phương án xử lý các tình huống chống khủng bố.
Đến thời điểm này, tiểu ban an ninh y tế đã chuẩn bị đầy đủ các phương án.
Lực lượng, phương tiện phục vụ tuần lễ cấp cao APEC.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo các lực lượng Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Bộ Y tế phối hợp với chính quyền địa phương chủ động tất cả các phương án.
Lực lượng, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho tuần lễ cấp cao APEC.
Xử lý mọi tình huống, đảm bảo các phương án bảo vệ an toàn tuyệt đối tuần lễ cấp cao APEC với.
Quyết tâm cao, tôi lưu ý các việc có liên quan. Một là nhận thức rõ hơn.
Ở tất cả chúng ta về tầm quan trọng đặc biệt của sự kiện tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng về.
Công tác an ninh, an toàn đảm bảo tuyệt đối để không có một sơ suất nhỏ nào về an ninh an toàn.
Có thể xảy ra. Hai là lực lượng công an, quân đội triển khai phương án chủ động, rộng khắp.

Để tội phạm không thể có điều kiện phá hoại dù bất cứ hành vi nào.
Thủ đoạn tinh vi nào. Tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 tháng 11 đến ngày 11 tháng 11.
Tại nhiều địa điểm ở Đà Nẵng. Dự kiến lãnh đạo của 21 nền kinh tế thành viên APEC cùng khoảng 10.
Đại biểu quốc tế trong và ngoài nước tham dự.